Thời gian gần đây tại Hải Phòng liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan tới xe máy dưới 50 phân khối.
Để ngăn chặn tình trạng này tiếp tục tái diễn, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hải Phòng đã tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến thanh thiếu niên trên địa bàn thành phố.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hàng trăm trường hợp học sinh vi phạm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Chủ yếu là các lỗi không đội mũ bảo hiểm, không lắp gương chiếu hậu, không đăng ký xe.
Đợt cao điểm này, lực lượng chức năng sẽ xử lý theo hướng tập trung tuyên truyền, nhắc nhở, nâng cao nhận thức của học sinh.
Tất cả các trường hợp vi phạm đều được gửi thông báo nhắc nhở về nhà trường.
Đội đã triển khai xử lý cái nhóm mà thanh thiếu niên học sinh.
Thời gian qua nổi cộm lên cái vấn đề là không chấp hành ý thức, không chấp hành luật lệ giao thông trên đường.
Trong thời gian tới thì đội cũng xây dựng các kế hoạch đến tận các nhà trường.
Để có những cái hình thức và có biện pháp mà kết phối hợp cùng nhà trường với gia đình.
Để làm hạn chế những cái việc vi phạm nổi cộm như trong thời gian vừa rồi.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng.
Thường xuyên tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông.
Yêu cầu cha mẹ không giao xe mô tô, xe gắn máy cho trẻ em chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra trên các tuyến đường gần trường học.
Xử lý nghiêm tình trạng vi phạm an toàn giao thông.